Ngày 2 tháng 9 năm 1945, tại quảng trường Ba Đình lịch sử, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã đọc bản tuyên ngôn độc lập, khai sinh ra nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Cùng lúc đó, lễ độc lập cũng được tổ chức tại Sài Gòn.
Thời khắc lịch sử của 73 năm trước đã được tái hiện lại qua những hình ảnh nội dung trưng bày của Bảo tàng Thành phố Hồ Chí Minh để góp phần giới thiệu tới công chúng trong và ngoài nước.
Truyền thống đấu tranh hào hùng và lòng yêu nước nồng nàn của nhân dân Sài Gòn, Thành phố Hồ Chí Minh.
Ngày 2 tháng 9 năm 1945, hàng vạn đồng bào Sài Gòn Nam Bộ đã cùng dự buổi meeting và diễu hành tại quảng trường Norodom, nay là công viên 30 tháng 4.
Để hưởng ứng lễ độc lập mùng 2 tháng 9 tại quảng trường Ba Đình, Hà Nội, nơi Chủ tịch Hồ Chí Minh đọc bản tuyên ngôn độc lập, khai sinh nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Ba năm đã trôi qua, nhưng khí thế sục sôi, hừng hực quyết tâm và niềm hạnh phúc vỡ hòa của muôn triệu người dân khi nước nhà giành được độc lập tự do.
Trong ngày lễ độc lập năm xưa vẫn như sống mãi.
Thông qua những hình ảnh được tái hiện trưng bày tại Bảo tàng Thành phố Hồ Chí Minh đã góp phần giáo dục cho nhiều thế hệ người dân được hiểu sâu sắc hơn về ý nghĩa của ngày lễ độc lập.
Và quá trình đấu tranh cách mạng của nhân dân ta trong việc giành độc lập, bảo vệ chủ quyền, xây dựng và phát triển đất nước.
Những hình ảnh hiện vật như truyền lửa tiếp thêm niềm tự hào dân tộc, tự hào về các thế hệ cha ông đi trước cho những người trẻ hôm nay.
Khí thế của hàng vạn người dân Nam Bộ trong ngày hai tháng 9 năm một nghìn chín.
Đã thể hiện niềm tin sắt son của đồng bào miền Nam với Đảng, với cách mạng Việt Nam do Bác Hồ lãnh đạo.
Ngày lễ độc lập đầu tiên ở Sài Gòn đã trở thành một dấu mốc quan trọng giúp đoàn kết nhân dân Sài Gòn, Nam Bộ.
Trong đấu tranh bảo vệ độc lập chủ quyền và thống nhất nước nhà, để liên tiếp giành thắng lợi trong những cao trào đấu tranh cách mạng sau này.